Từ ngày 24 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3, tàu khách từ Hà Nội không đến ga Đồng Đăng mà chỉ đến ga Lạng Sơn rồi quay đầu. Đôi tàu DD56 sẽ dừng đón trả khách tại ga Lạng Sơn.
Riêng tàu khách liên vận quốc tế chạy trên tuyến này vẫn hoạt động bình thường.